Nhằm hỗ trợ vận chuyển đưa hành khách Việt Nam trở về nước trong tình hình dịch nCoV tại Trung Quốc đang diễn biến phức tạp.
Vietnam Airlines sẽ đưa vào khai thác tàu bay thân rộng nhằm vận chuyển được nhiều hành khách hơn trên các chuyến bay.
Mang số hiệu VN 594595 giữa thành phố Hồ Chí Minh và Hồng Kông, Trung Quốc.
Hiện tại Trung Quốc còn nhiều người Việt Nam đang du lịch, học tập và làm việc không thể trở về nước theo kế hoạch đã định.
Do đó, Vietnam Airlines sẽ đưa vào khai thác tàu bay thân rộng Boeing 7879 để vận chuyển được nhiều hành khách hơn.
thay cho Airbus A321 giữa tp hcm và Hồng Kông, Trung Quốc.
Tàu bay sẽ bay vào các ngày mùng 5, mùng 6, mùng 7 và mùng 9 tháng 2 năm 2020.
Việt Nam Airlines cũng chủ động phối hợp chặt chẽ với các đơn vị liên quan, theo dõi, kiểm tra, giám sát sức khỏe hành khách.
Phát hiện và xử lý kịp thời các trường hợp hành khách khi có dấu hiệu nhiễm bệnh trên chuyến bay và tại sân bay.
Vietnam Airlines cung cấp đường dây nóng dành cho hành khách người Việt Nam đã mua vé Vietnam Airlines và đang ở Trung Quốc như sau.
số điện thoại tại trung quốc cộng tám mươi sáu một nghìn ba trăm bảy mươi một bảy nghìn năm trăm bảy mươi tám sáu trăm tám mươi chín hoặc cộng tám mươi sáu một nghìn ba trăm chín mươi hai bốn nghìn hai trăm mười một một trăm tám mươi bốn
86 1392 4211 184, số điện thoại tại Việt Nam +84 989 965 468 hoặc +84.